Thưa quý vị, Công an tỉnh Long An vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ đối tượng Trương Công Minh, trú tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trương Công Minh là thủ phạm đã dùng dao sát hại chị Huỳnh Hồng Diễm, chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để cướp khoảng 20 cây vàng 18K và hơn 8 triệu đồng tiền mặt vào chiều ngày 25 tháng 11 vừa qua.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, chỉ sau 42 giờ điều tra truy bắt.